Hà Nội sẽ tạm dừng thực hiện đối với những hồ sơ đề xuất ý tưởng quy hoạch các khu chung cư cũ do các doanh nghiệp chậm thực hiện đã quá thời hạn thành phố giao.
Trong số 480 công trình là các chung cư cũ, biệt thự, trụ sở cơ quan, công trình công cộng xuống cấp.
Có 33 công trình là các nhà tập thể, chung cư cũ xuống cấp nguy hiểm, cần kiểm định chi tiết ngay.
Việc nghiên cứu lập quy hoạch chi tiết các khu chung cư cũ sẽ được xem xét sau khi có chỉ đạo của Thành ủy.
Các quy hoạch phân khu đô thị, khu vực nội đô được cấp thẩm quyền phê duyệt và theo quy định pháp luật hiện hành.